Trong những ngày Tết cổ truyền của dân tộc, kiều bào người Việt tại các nước cũng đã tổ chức nhiều hoạt động đón Tết.
Trong đó có Hội người Việt Nam tại Pháp.
Hội vừa tổ chức chương trình đón Tết cổ truyền Mậu Tuất cho bà con tại Pavilion Pata.
Khu di tích nhà chợ cổ ở thành phố Nogent-sur-Marne thuộc ngoại ô Paris.
Mỗi dịp Tết đến xuân về, nhiều người Việt ở xa Tổ quốc lại xúc động rưng rưng vì không thể đón Tết tại quê nhà.
Tại Pháp, ngày Tết trùng vào ngày làm việc trong tuần và giao thừa ở đây cách tới 6 tiếng.
Nên khó có thể hòa cùng không khí Tết ở Việt Nam.
Chính vì vậy, Tết cộng đồng ở Pháp thường diễn ra vào cuối tuần và là dịp để bà con tới ăn Tết chung.
Những bài ca điệu múa mừng đón xuân, ngợi ca đất nước được thể hiện bởi các nghệ sĩ của cộng đồng người Việt ở Pháp.
Như Ái Xuân, Thanh Tâm, Hợp ca quê hương, nhóm thiếu nhi về nguồn.
Cũng trong hội Tết, đoàn nghệ sĩ từ thành phố Hồ Chí Minh đã thể hiện những tiết mục vui tươi.
Phấn khởi để bà con vơi bớt nỗi nhớ quê nhà.

tết cộng đồng ở pháp thường diễn ra vào cuối tuần và là dịp để bà con vơi bớt nỗi nhớ quê nhà
tết cộng đồng ở pháp thường diễn ra vào cuối tuần và là dịp để bà con tới ăn tết chung
Trong không gian sum vầy và ấm áp, cộng đồng người Việt chung niềm vui đi ăn Tết chung.
Mừng xuân mới và cả niềm tin về quê hương đất nước.
Đó là những hình ảnh đẹp của người Việt ở Pháp đón Tết cổ truyền được các thế hệ Việt kiều luôn gìn giữ.